Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng nhanh chóng ở thành phố Đà Nẵng và vùng lân cận.
Sáng nay, Ubnd tỉnh Quảng Nam đã ban hành quyết định cách ly xã hội bắt đầu từ 0 giờ ngày 1 tháng 8 đến 0 giờ ngày 15 tháng 8 năm 2019.
Đối với 5 huyện thị xã nằm lân cận với thành phố Đà Nẵng, gồm thị xã Điện Bàn và các huyện Đại Lộc, Duy Xuyên, Quế Sơn và Thăng Bình. Để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng, tỉnh Quảng Nam yêu cầu người dân ở nhà.
Được tiếp tục hoạt động nhưng phải có người đứng đầu bảo đảm an toàn.
Trước đó, tỉnh Quảng Nam cũng quyết định cách ly xã hội thành phố Hội An từ 0 giờ ngày 31 tháng 7 để ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra diện rộng.